Đoàn lãnh đạo Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Thành phố Hồ Chí Minh và lực lượng vũ trang thành phố do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh dẫn đầu đã đến dâng hương, dâng hoa.
Viếng nghĩa trang liệt sĩ thành phố Hồ Chí Minh, đồi không tên và nghĩa trang thành phố đồi Lạc Cảnh.
Đây là hoạt động truyền thống hàng năm thể hiện sự tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc, tri ân những công hiến của các thế hệ lãnh đạo.
Thành phố Hồ Chí Minh, các bậc lão thành cách mạng, đồng thời thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn.
Và nét đẹp văn hóa của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Tại lễ viếng, các đại biểu đã dành một phút mặc niệm, bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với các anh hùng liệt sĩ, những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc xương máu.
Dũng cảm chiến đấu, hy sinh quên mình vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Vì độc lập tự do của Tổ quốc.